Ngày 12 tháng 10 tại tỉnh Thừa Thiên Huế diễn ra Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số lần thứ ba.
Thừa Thiên Huế có hai huyện miền núi Nam Đông, A Lưới là địa bàn cư trú của đồng bào Cơ Tu, Tà Ôi, Ru Vân Kiều, Pa Cô.
Đại hội dân tộc thiểu số lần thứ hai, triển khai nghiêm túc, đồng bộ quyết tâm thư của đại hội về các mặt kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng và thu được kết quả tích cực trên tất cả các mặt.
Trong đó đáng kể là đã khơi dậy tinh thần tự lực tự cường trong một bộ phận lớn cán bộ và đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn nhằm tiến tới Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Thừa Thiên Huế lần thứ ba, hướng tới sẽ giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống dưới 15%, thu nhập bình quân 40 đến 42 triệu đồng một người, duy trì tỷ lệ đồng bào tham gia bảo hiểm y tế đạt 95%, huy động trẻ em đến trường đạt 98.